Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Phiên tòa xét xử vụ án giết người đổ bê tông gây xôn xao dư luận sẽ được xét xử công khai tại tòa án tỉnh vào ngày hôm nay.
Sau hơn một năm xảy ra vụ án.
Các bị can Phạm Thị Thiên Hà, Trịnh Thị Hồng Hoa, Nguyễn Ngọc Tâm Huyên và Lê Ngọc Phương Thảo.
Bị truy tố về tội giết người, che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, Hà, Thảo, Huyên, Hoa cùng anh Trần Trí Thành và ông Trần Đức Linh.
Là một nhóm tu luyện một môn giáo phái trái phép tại thành phố Hồ Chí Minh và Khánh Hòa.
Trong đó Hà là trưởng nhóm.
Do mâu thuẫn vặt trong sinh hoạt, các đối tượng đã nhẫn tâm sát hại nạn nhân Thành và Linh.
Rồi phi tăng xác vào thùng phi đổ bê tông.
Sau khi phi tăng sát các nạn nhân, nhóm của Hà đã để hai thùng bê tông trong phòng.
Đóng cửa rồi cùng nhau rời khỏi nhà đến thuê một khách sạn tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
cho đến ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn mười chín
Một người đàn ông đến dọn nhà theo thỏa thuận với khách thuê.
Thì mới phát hiện hai thùng nhựa bê tông chứa thi thể bên trong.
Cho nên đã báo cơ quan công an.
vào ràng sáng ngày mười tám tháng năm năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ 4 đối tượng trên.